Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 01 về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới. Trong đó yêu cầu các bộ ngành địa phương đổi mới tư duy, phương pháp, tổ chức thực hiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phù hợp với yêu cầu thực tiễn hiện nay.
Phải lấy phòng ngừa là chính, phòng là xây, chữa là chống, lấy phòng là cơ bản, chiến lược lâu dài.
Đặc biệt, công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ lấy người dân là trung tâm, là chủ thể, đặt an toàn tính mạng người dân là trên hết.
Trước hết. Nội dung cụ thể về việc triển khai chỉ thị số 01 của Thủ tướng Chính phủ sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy nổ, sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Khoảng 18 h 30 phút tối ngày 8 tháng 2, tòa nhà 6 tầng cho thuê văn phòng làm việc tại số 40A 40B đường Út Tịch, phường 4, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bốc cháy từ tầng 3.
Phát hiện hỏa hoạn, nhân viên làm việc trong tòa nhà hô hoán, dùng bình chữa cháy mini để dập lửa nhưng bất thành.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Tân Bình nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, phun nước dập lửa.
Đến khoảng 19 giờ, đám cháy được khống chế. Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Nguyên nhân của vụ cháy được xác định nghi do chập điện.
Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã kịp thời giải cứu 6 người thoát khỏi đám cháy quán massage 4 tầng có địa chỉ tại số 2 ngõ 1 Việt Hưng, quận Long Biên.
Bốn xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ được điều động tới hiện trường triển khai chữa cháy, ngăn không để cháy lan sang khu vực lân cận đông dân cư.
Bãi chứa hàng trăm cuộn cỏ nhân tạo rộng khoảng 500 m hai nằm trong khu dân cư trên đường Tô Ký, xã Trung Chánh, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Vật liệu dễ cháy, ngọn lửa lan rộng, cột khói bốc cao hàng chục mét, khiến các hộ dân sống gần đó phải di chuyển ra khu vực an toàn.
Đám cháy sau đó được lực lượng chức năng khống chế, không có thiệt hại về người, một số nhà dân xung quanh bị nứt tường.
Giao nhiệm vụ cụ thể.
Chỉ thị số 01 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới sẽ được cụ thể hóa bằng các nhiệm vụ trọng tâm ra sao?
Xiết chặt công tác quản lý nhà nước, xử lý nghiêm các vi phạm.
Đại tá, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Khương, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ sẽ chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này.
Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Có thể thấy là một trong những điểm nhấn trong năm vừa qua đó là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tổ chức duy trì và lan tỏa rất nhiều những cái phong trào.
Những cách làm hay, những mô hình an toàn phòng cháy chữa cháy trong các khu cụm dân cư.
Và Thủ tướng cũng đã chỉ thị rất rõ đến năm 2023, ít nhất mỗi hộ gia đình sẽ có một người được tập huấn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Như vậy thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ tiếp tục có những cái biện pháp như thế nào để không chỉ nâng cao kiến thức mà còn nâng cao kỹ năng cho người dân trong công tác này ạ?
Trong năm 2023 này sẽ tập trung cao độ để xây dựng cái mô hình tổ liên gia an toàn về phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ này.
Và mục tiêu của chúng tôi phấn đấu là đến tháng 6, đến 31 tháng 6 năm 2023 thì 100% các hộ gia đình để ở kết hợp với sản xuất kinh doanh sẽ nằm trong các tổ liên gia an toàn phòng cháy cháy.
Và như vậy là các tổ liên gia này sẽ có từ 5 đến khoảng tầm 5 đến 15, thậm chí 20 nhà, 20 hộ gia đình.
Kết hợp với nhau để tạo thành một cái tổ.
Từ cái việc là sẽ được tuyên truyền phổ biến kiến thức kỹ năng về phòng cháy cháy, được phổ biến và được hướng dẫn việc trang bị các phương tiện phòng cháy cháy.
Được phổ biến về hướng dẫn về cái sử dụng các phương tiện thiết bị được trang bị cho các nhóm hộ gia đình đó.
Và như vậy là nếu như có xảy ra sự cố thì sẽ rất chủ động trong việc là xử lý tình huống.
Trong năm 2023 này, Cục Cảnh sát phòng cháy cháy cũng đã có cái kế hoạch tổng thể.
Về công tác tuyên truyền và xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy cháy, triển khai đến các địa phương và công an các địa phương căn cứ vào kế hoạch đó.
Thì có cái kế hoạch triển khai tuyên truyền để thực hiện cái mục tiêu năm 2023 này.
Mỗi hộ gia đình ít nhất phải có một người thực hiện được cái việc là được tham gia vào các lớp tuyên truyền phổ biến kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Và tôi nghĩ rằng để thực hiện được việc đó thì riêng lực lượng công an nhân dân sẽ rất khó khăn.
Và chắc chắn rằng lực lượng công an cấp cơ sở cũng như là công an lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy ở các địa phương.
Cần phải tham mưu cho công an cấp tỉnh và từ công an cấp tỉnh tham mưu cho Ủy ban dân cấp tỉnh.
Để có cái chỉ đạo các sở ban ngành cũng như là ủy ban nhân cấp huyện, cấp xã để phối hợp chặt chẽ để thực hiện cái chủ trương này của Thủ tướng Chính phủ.
Thưa đồng chí ạ, vậy đối với nhiệm vụ tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra và siết chặt quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là việc kiểm tra đối với tất cả các cơ sở trọng điểm và có nguy cơ cao về cháy nổ thì sẽ tiếp tục được thực hiện như thế nào?
Với phương châm là không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Kết thúc cái kế hoạch năm 13, chúng tôi đã có cái tổng kết và có cái đánh giá, và qua đó đã nhìn một cách tổng thể.
Những cái mặt đã làm được, những mặt còn đang hạn chế.
Và cái thực trạng của cái vấn đề thực hiện công tác đảm bảo an toàn phòng cháy cháy tại các địa phương.
Tại các cơ quan xí nghiệp và các cơ.
Tổ chức hộ gia đình như thế nào.
Và quan điểm của Bộ An chỉ đạo là kiên quyết xử lý 100% các lỗi vi phạm.
Đồng thời nữa, đặc biệt quan tâm đến những cái cơ sở, những cơ sở mà đã bị tạm đình chỉ hoặc bị đình chỉ.
Cần phải có cái sự kết hợp, phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền cấp cơ sở.
Để trong việc giám sát việc thực hiện các quy định đã được ban hành.
Ví dụ như là tạm đình chỉ và đình chỉ đó thực hiện có đúng hay không.
Và cái việc khắc phục những cái hạn chế thiếu sót.
Của cơ quan tổ chức xí nghiệp hộ gia đình đó như thế nào.
Trước khi đảm bảo an toàn để đi vào hoạt động.
Và kiên quyết nếu như trong trường hợp đã bị đình chỉ hoặc là bị tạm đình chỉ rồi.
Mà có hoạt động mang tính chất hoạt động chui, hoạt động.
Thì sẽ có cái hình thức xử lý rất nghiêm và rất nặng.
Đặc biệt là đối với các cơ sở kinh doanh có điều kiện như bar, vũ trường, karaoke.
Thì kiên quyết nếu như không đủ điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy.
Thì kiên quyết không cấp giấy phép đủ đảm bảo an ninh trật tự.
Và sẽ không cho hoạt động.
Một lần nữa thì xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Alo 114 tuần này cũng đã hết.